Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức mới nhất về an ninh trật tự. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã phê chuẩn quyết định tạm giữ hình sự Lưu Văn Nguyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần dầu khí Bình Minh, nghi can bị điều tra về hành vi bán dung môi phục vụ cho đường dây sản xuất xăng giả của đại gia Trịnh Sướng. Trước đó vào cuối năm 2018, sau khi phát hiện cửa hàng xăng dầu của Trịnh Sướng ở thị xã Gia Nghĩa bán kém chất lượng, Công an Đắk Nông mở chuyên án điều tra.
Tháng 5 và tháng 6, cảnh sát khám xét 6 điểm ở thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Cần Thơ, Hậu Giang và Sóc Trăng của Trịnh Sướng.
Đinh Trí Dũng, Nguyễn Ngọc Quan và Nguyễn Thị Thu Hòa phát hiện nhiều dung môi và chứng tử liên quan đến đường dây.
Hơn 3,2 triệu lít dung dịch các loại bị thu giữ.
Theo điều tra, từ đầu năm 2017 đến khi bị phát hiện, mỗi tháng đường dây này bán ra thị trường 6 triệu lít xăng giả.
Đến nay, 28 người liên quan đến việc sản xuất, kinh doanh, phân phối xăng kém chất lượng ở các tỉnh phía Nam đã bị khởi tố, bắt giam.
Trong lúc đang thực hiện hành vi thu tiền lãi của con nợ, nhóm đối tượng cho vay lãi nặng tại cơ sở kinh doanh cầm đồ của Phan Văn Viết.
Thuộc thôn Kẻ Nhạn, xã Đồng Yên, huyện Bắc Quang đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang bắt quả tang.
Các đối tượng gồm Phan Văn Viết, hộ khẩu thường.
Trú tại xã Thương Kiệm, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, Lù Xuân Dương, trú tại thôn Lũng Dăm, xã Sáng Xả Hồ, huyện Hoàng Su Phì.
Nguyễn Văn Tuyên, chú tại thôn Vĩnh Tâm, xã Vĩnh Phúc, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Trong lúc đang thực hiện hành vi thu tiền lãi của con nợ với số tiền là 450.000 đồng, Phan Văn Viết đã bị tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang phát hiện bắt quả tang.
Được biết, con nợ vay của Viết 9 triệu đồng với lãi suất là 5.000 đồng một triệu một ngày, cứ sau 10 ngày thanh toán nợ một lần.
Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ một số tài liệu, đồ vật có liên quan và tạm giữ các đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến năm 2018, trên địa bàn huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa liên tục xảy ra các vụ mất trộm xe máy.
Sau hơn một năm xác lập chuyên án, tháng 3 năm 2000.
Mười chín, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diên Khánh đã đấu tranh triệt xóa thành công nhóm đối tượng chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe máy trên địa bàn, khởi tố 6 đối tượng.
Nguyễn Ngọc Tấn Đạt và Huỳnh Hữu Đăng Trình là hai đối tượng cầm đầu nhóm trộm cắp xe máy bị công an huyện Diên Khánh khởi tố bắt tạm giam vào cuối tháng 3 năm 2019.
Quá trình đấu tranh mở rộng chuyên án tháng 5 năm 2019, Công an huyện Diên Khánh tiếp tục khởi tố thêm 4 đối tượng.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Gồm Nguyễn Trọng Huy, Nguyễn Trọng Hùng, Trần Xuân Tuấn cùng chú huyện Diên Khánh và Võ Tấn Triển, chú thành phố Nha Trang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai thường xuyên rủ nhau đi trộm xe máy đem bán lấy tiền, mua ma túy sử dụng.
Vào buổi trưa em Nguyễn Ngọc Tấn Đạt đi vòng kiếm tài sản trộm cắp thì lên tới và gặp Sản Lâm thì thấy nhà dân sơ hở thì Nguyễn Ngọc Tấn Đạt vô kiếm chìa khóa rồi đây dắt xe chiếc Uber rồi hai đứa ra đi bán tiền ra dùng sử dụng ma túy. Nghiện ma túy lại không có công ăn việc làm, trộm xe máy chính là cách các đối tượng thường xuyên thực hiện để kiếm tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng. Thời điểm mà các đối tượng hoạt động.
Chủ yếu là vào buổi trưa, lợi dụng sự sơ hở của người dân trong thời gian nghỉ trưa.
Các đối tượng đã đột nhập vào nhà người dân, lục lọi tìm chìa khóa.
Sau đó dắt xe mang đi bán với giá từ 3 đến 5 triệu đồng một chiếc.
Đáng chú ý là nhóm này thường xuyên thay đổi địa bàn hoạt động để tránh sự chú ý của lực lượng công an. Trong hai năm 2017 và 2018.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện trên 30 vụ trộm cắp xe máy ở hầu hết các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh như Nha Trang, Ninh Hòa, Cam Ranh, Cam Lâm, Diên Khánh, Khánh Vĩnh. Nhóm đối tượng này thì là tất cả đều là người nghiện ma túy và không có việc làm thì để có tiền để sử dụng ma túy thì phải dẫn đến cái việc trộm cắp tài sản. Cái

Chí còn để ở ngoài đường dựng chìa khóa.
Đi vào quán mua đồ thì những cái đó là tạo điều kiện cho các đối tượng ma túy là thực hiện dễ dàng các cái vụ trộm nói trên.
Việc triệt phá thành công băng nhóm trộm cắp thu nhiều xe máy trả lại cho người dân.
Đã góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn, mang lại niềm tin cho nhân dân.
Đây cũng là bài học cảnh tỉnh người dân trong việc bảo quản tài sản.
Sự chủ quan lơ là để tài sản hớ hênh chính là yếu tố tạo điều kiện cho bọn tội phạm có cơ hội ra tay.
Nhất là những tài sản có giá trị lớn.
Như xe máy.
Đến 9 giờ sáng nay, vụ cháy rừng trên núi Phước Tường, giáp danh quận Cẩm Lệ, quận Liên Chiểu.
Và huyện Hòa Vang của thành phố Đà Nẵng đã cơ bản được khoanh vùng khống chế.
Đám cháy không lây lan, chỉ còn âm ỉ tại các khu vực đã cháy trước đó.
Do không đưa được nước lên cứu hỏa nên lực lượng chức năng đang túc trực tại hiện trường.
Đảm bảo cho đám cháy dập tắt hẳn.
Vào tối qua, người dân phát hiện đám cháy trên núi Phước Tường nên báo cơ quan chức năng.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, hàng trăm người nỗ lực tham gia chữa cháy.
Khu vực cháy ở độ cao khoảng 100 mét, lửa cháy lan lên đỉnh núi, đường lên rất khó khăn.
Thời tiết Đà Nẵng hiện đang hanh khô kết hợp với gió mạnh khiến đám cháy nhanh chóng bùng phát lan rộng.
Khu vực rừng bị cháy chủ yếu là cây bạch đàn, cây bụi.
Theo ước tính ban đầu, diện tích rừng bị cháy lên đến hàng chục hectare.
Các lực lượng chức năng vẫn đang túc trực tại hiện trường, khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy rừng.
Vâng, cháy rừng, rừng cháy rồi lại cháy rừng, điệp khúc này cứ lặp đi lặp lại.
Và cứ sau những vụ cháy rừng như vậy, nhiều vạt rừng đã bị lửa thiêu rụi, đầy nhiều hộ gia đình.
Mà cuộc sống vốn chỉ dựa vào kinh tế rừng rơi vào cảnh trắng tay.
Câu chuyện được chúng tôi phản ánh tại tỉnh Quảng Ngãi.
Địa phương hiện đã có trên 163 hectare rừng bị lửa thiêu rụi.
Trong mùa khô năm nay.
Những gì còn sót lại trên cánh rừng 1 hecta cây keo 2 năm tuổi của ông Sáu.
Lửa đã thiêu rụi đi mọi thứ.
Gia đình ông Sáu đã mất cả trăm triệu đồng khi rừng đã bị lửa thiêu rụi.
Công sức đã bỏ quá nhiều.
Mà giờ coi như cây đã hơn năm rồi mà bữa nay coi như là cháu.
Hoàn toàn như thế.
Thì gia đình rất.
Buồn và đau khổ.
Những cánh rừng không còn giữ được màu xanh.
Sự bất cẩn, chủ quan khi sử dụng lửa của người dân.
Đã gây ra hàng loạt vụ cháy, đẩy nhiều hộ gia đình sống dựa vào nguồn lợi từ rừng rơi vào cảnh trắng tay.
Tính từ đầu năm đến nay, Quảng Ngãi đã xảy ra tới 39 vụ cháy rừng.
Thiêu rụi hơn 163 hecta rừng, gây thiệt hại về kinh tế lên tới 16 tỷ đồng.